Lào Cai là một trong số những địa phương thường xuyên phải chịu thiệt hại nặng nề do thiên tai và sạt lở đất.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn cho người dân, nên từ cuối năm hai nghìn.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã phê duyệt phương án di chuyển hơn 900 hộ dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm.
Tuy vậy, tính đến thời điểm hiện tại thì vẫn còn có hàng chục hộ dân đang sống đan xen.
Ở ven các sườn đồi khe suối tại xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên.
Mà nơi đây lại là điểm có nguy cơ rất dễ xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Thôn Cam Ba, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai có 64 hộ dân.
Thì có đến 26 hộ đang ở tập trung tại khe suối và các sườn đồi.
Đây là những điểm mỗi khi mưa to thường xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng.
Nguy hiểm hơn, khu vực này còn xuất hiện vết nứt dài khoảng 18 mét.
Rộng từ khoảng 20 đến 35 cm trên đỉnh núi, gây nguy hiểm cho người dân.
Trước thì mình làm nương nhiều năm rồi, cái đồi này nó bị ôm, nó bị cách xa bằng này.
Thì bây giờ thì ngay bây giờ thì nó lại làm nương lâu nó lại lấp lại.
Thì vẫn sợ, trước mấy năm thì vẫn sạt xuống nhiều lần rồi.
Nó cũng do mưa gió nó sạt lở thì bây giờ họ đang nói chung là cả cái 26 hộ này.
Dân này đang yêu cầu là nhà nước.
Bố trí suất tái định cư cho họ có chỗ ở cho nó ổn định.
Để di chuyển người dân đến nơi ở mới an toàn, vừa qua tỉnh Lào Cai đã thành lập đoàn công tác trực tiếp xuống hiện trường.
Tiến hành kiểm tra thực địa, khảo sát thống kê các hộ gia đình nằm trong vùng nguy hiểm.
Tìm quỹ đất ở để di chuyển các hộ dân này đến nơi ở mới bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, đến thời điểm này vẫn còn hộ dân phải sinh sống trong vùng nguy hiểm.
Chúng tôi đã có cái phối hợp với huyện.
Xã và các ngành chức năng thống nhất để đi kiểm tra cái hiện trường của các cái hộ đang nằm trong khu vực nguy hiểm.
Và đồng thời cũng đi khảo sát cái địa điểm để dự kiến bố trí sắp xếp các hộ ra khỏi vùng thiên tai.
Theo thống kê, toàn xã Cam Cọn còn 38 hộ dân cần được di rời khỏi vùng nguy cơ chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Để người dân ổn định sản xuất và bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.
Tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng thực hiện các phương án di rời bố trí nơi ở an toàn.
Và hỗ trợ để người dân yên tâm sản xuất.